Đột quỵ luôn là nỗi ám ảnh về sức khỏe và mọi nền y tế.
Trên thế giới hàng năm có khoảng 14 triệu bệnh nhân đột quỵ mắc mới và 6 triệu người tử vong do đột quỵ.
Bệnh khiến cho hơn 80 triệu người sống trong tình trạng tàn phế.
Tại nhiều quốc gia, tử vong do đột quỵ đứng hàng đầu, vượt trên tim mạch, trong đó có Việt Nam và Trung Quốc.
Điều đáng lo ngại, đột quỵ không chừa độ tuổi xảy ra ở những người trẻ tuổi.
Trong nghiên cứu mới đây, Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ AHA cho biết.
Bệnh đột quỵ đang có xu hướng ngày càng gia tăng ở độ tuổi dưới 40.
Mỗi năm có gần 795.000 người ở Mỹ, 10-15% dân số bị đột quỵ ở độ tuổi từ 18 đến 45 tuổi.
Tại Việt Nam, tỷ lệ người trẻ bị đột quỵ tăng trung bình 2% mỗi năm, trong đó nam giới cao hơn nữ giới gấp 4 lần.
Thực tế tại một số bệnh viện đã ghi nhận ở những người bệnh trên 30 tuổi, thậm chí có người mới chỉ qua ngưỡng 20 tuổi.
Điển hình như tại Bệnh viện Quân y 175 tp hcm, vài năm gần đây, trung bình cứ 4 đến 5 bệnh nhân đột quỵ nhập viện.
thì có một trường hợp là người trẻ.
Hiện tại, mỗi ngày bệnh viện cũng đã tiếp nhận từ 8 đến 10 bệnh nhân bị đột quỵ.
Trong đó người trẻ tuổi mắc bệnh chiếm từ 20 đến 25%. Con số này cũng tương tự tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội.
Cũng theo các bác sĩ, cục máu đông là các khối hình thành như thạch giống như máu.
Xuất hiện ở nhiều bộ phận trên cơ thể như phổi, bụng, tĩnh mạch, các động mạch.
Các cục máu đông thường biết đến với công dụng cầm máu trong trường hợp cơ thể bị chảy máu hoặc bị thương.
Sau khi vết thương lành, các cục máu đông sẽ tự vỡ ra và biến mất.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp đặc biệt, các cục máu đông không để tự vỡ, dẫn tới hình thành trong mạch máu.
Lâu dần, các cục máu đông tích tụ gây nên nguy cơ ách tắc mạch máu, nhồi máu não, nhồi máu cơ tim.
Ngoài ra một số ít trường hợp, các cục máu đông di chuyển đến các bộ phận khác trong cơ thể như ruột, mắt, thận.
Dưới đây là một số thói quen xấu hình thành cục máu đông, nếu không loại bỏ rất dễ dẫn tới những hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe.
Thức khuya lâu ngày, thức khuya sẽ làm rối loạn đồng hồ sinh học.
Bên cạnh đó, thức khuya sẽ khiến cơ thể tiết ra những chất làm co mạch máu, máu lưu thông chậm lại, tăng độ nhớt.
Chế độ ăn nhiều dầu, muối và chất béo.
Một chế độ ăn uống không hợp lý như ăn quá nhiều chất béo, muối, đường, đạm trong một thời gian dài sẽ làm tăng nồng độ lipid trong mạch máu.
Tăng nồng độ lipid cholesterol, lâu dần hình thành các mảng nhỏ trên thành mạch máu, thu hẹp kênh mạch máu, khiến cho dòng chảy của mạch máu sẽ bị tắc nghẽn.
Chế độ ăn không lành mạnh này còn dễ gây ra tình trạng mỡ máu cao, huyết áp tăng cao, đường huyết cao, đẩy nhanh quá trình hình thành xơ vữa động mạch.
Lười vận động.
Nhiều nhân viên văn phòng ngồi nhiều và rất ít di chuyển, lâu ngày không vận động sẽ dẫn tới tuần hoàn máu kém đi, chất thải trong mạch máu sẽ không thể thải ra ngoài, lâu dần tích tụ lại thành mạch máu, cuối cùng gây tắc nghẽn mạch máu.
Hút thuốc lá quá nhiều.
Nicotine có trong thuốc lá có thể thúc đẩy sự hình thành cục máu đông, tăng cao tỷ lệ bị xơ vữa động mạch, tăng huyết áp, từ đó có thể dẫn tới đột quỵ và những vấn đề về tim mạch khác.
Lạm dụng rượu bia.
Lạm dụng rượu bia không chỉ làm giảm lưu thông lượng máu trong não mà còn gây ra chuyển biến lipid bất thường, một số yếu tố của nguy cơ xơ vữa động mạch, tăng nguy cơ phát triển cục máu đông.
Làm việc quá sức.
Làm việc quá sức stress sẽ gây ra những áp lực lớn lên mạch máu, đồng thời khiến cho huyết áp tăng cao, cơ tim co bóp mạnh. Khi dòng máu chảy về não đột ngột cũng gây ra hình thành cục máu đông.
Theo các chuyên gia, có rất nhiều nguyên nhân làm hình thành cục máu đông. Nguyên nhân hàng đầu phải kể đến đó là những mảng xơ vữa trong động mạch bị bong ra, kích hoạt quá trình đông máu của cơ thể.
Một nguyên nhân khác đó là thanh mạch máu vỡ trên bề mặt, da bị tổn thương, các chất ở thanh mạch máu trên da sẽ tiếp xúc với dòng máu trong cơ thể, hình thành cục máu đông. Bên cạnh đó, các cục máu đông sẽ xuất hiện còn do lối sống ít vận động.
Một số nguyên nhân khác hình thành các cục máu đông như.
Có tiền sử phẫu thuật, đang mắc các bệnh lý như ung thư, giãn tĩnh mạch, béo phì, bệnh lý tim mạch và tiểu đường.
Người có tiền sử bị đột quỵ.
Gia đình từng có người xuất hiện cục máu đông bất thường.
Uống thuốc tránh thai hoặc sử dụng các biện pháp tránh thai liên quan đến học môn.
Có một chế độ ăn uống nhiều chất béo, thiếu lành mạnh.
những người trên sáu mươi năm tuổi
Tuổi. Các cục máu đông hình thành trong tĩnh mạch sẽ làm xuất hiện các tình trạng huyết khối tĩnh mạch nông, huyết khối tĩnh mạch sâu và đẳng tắc mạch.
Phổi. Huyết khối tĩnh mạch sâu là những tình trạng cục máu đông hình thành sâu bên trong tĩnh mạch.
Các khối huyết mạch sâu thường ở trong các vùng đùi, chân dưới xương chậu.
Khi bị khuyết khối tĩnh mạch sâu, người bệnh sẽ xuất hiện những triệu chứng bao gồm.
Chân bị sưng phù, bắp chân xuất hiện các cơn đau quặn thắt, tê bì.
Tình trạng huyết khối tĩnh mạch sâu được đánh giá là một trong những tình trạng y tế khẩn cấp.
Cần được thăm khám và điều trị càng sớm càng tốt.
Nếu bỏ qua giai đoạn này trong quá trình điều trị, bệnh có thể diễn tiến nặng hơn và phát triển thành thuyên tắc phổi cực kỳ nguy hiểm.
Huyết khối tĩnh mạch nông là tình trạng cục máu đông hình thành tại tĩnh mạch nông.
Khi bị huyết khối tĩnh mạch đông, người bệnh sẽ xuất hiện các hiện tượng như đau bụng âm ỉ, sưng đỏ, chỗ tĩnh mạch hoặc xuất hiện cục máu đông.
Trong trường hợp đồng thời bị cả huyết khối tĩnh mạch nông và huyết khối tĩnh mạch sâu, tình trạng sức khỏe của người bệnh sẽ vô cùng nguy hiểm.
Huyết khối tĩnh mạch nông xuất hiện nhiều ở những nhóm đối tượng như phụ nữ mang thai, bệnh nhân ung thư, người bị giãn tĩnh mạch, người viêm mạch, tạo huyết khối tắc nghẽn.
Khi bị huyết khối tĩnh mạch, người bệnh cần được thông tĩnh mạch bằng ống thông chuyên dụng.
Nếu xuất hiện những triệu chứng tĩnh mạch cần phải loại bỏ ngay những cục máu đông để xuất hiện những biến chứng nguy hiểm thì lúc này điều trị sẽ rất khó khăn.
Thuyên tắc phổi.
Thuyên tắc phổi là tình trạng cực kỳ nguy hiểm, phải cần phải cấp cứu ngay lập tức. Nếu không được xử trí kịp thời, bệnh nhân có thể tử vong.
Thuyên tắc phổi là biến chứng của tình trạng huyết khối mạch sâu, bệnh xảy ra khi cục máu đông ở tĩnh mạch sâu bị vỡ và di chuyển đến phổi gây ra tắc nghẽn.
Khi bị thuyên tắc phổi nhỏ, người bệnh sẽ không xuất hiện những triệu chứng nào, với thuyên tắc phổi lớn, bệnh nhân sẽ cảm thấy khó thở, đau ngực.
Tình trạng này cũng ngăn cản quá trình vận chuyển từ máu tới tim đến phổi, dẫn tới huyết áp thấp, ngất hoặc thậm chí là sẽ tử vong.
Các bệnh nhân thuyên tắc phổi nhỏ thường không có triệu chứng, với các bệnh thuyên tắc phổi lớn thường gây ra khó thở, đau ngực.
Thuyên tắc phổi rất lớn có thể ngăn cản khả năng vận động từ máu tới tim và phổi, gây ra huyết áp thấp, gọi là sốc, ngất hoặc tử vong.
Có một số phương pháp điều trị cục máu đông bao gồm.
Hiện nay chưa có cách làm tan cục máu đông trong não, trong tim hoàn toàn.
Việc kết hợp nhiều phương pháp như dùng thuốc điều trị, bổ sung các sản phẩm hỗ trợ làm tan huyết khối.
Bên cạnh đó có thể kết hợp với một lối sống khoa học sẽ giúp cải thiện, ngăn ngừa nguy cơ tái phát, xuất hiện huyết khối trong tương lai.
Sử dụng thuốc làm tan cục máu đông.
Khi xuất hiện cục máu đông bất thường, biện pháp điều trị đầu tiên đó là dùng thuốc.
Một số nhóm thuốc thường dùng bao gồm.
Các thuốc chống đông máu kháng vitamin K.
Thuốc chống đông kháng vitamin K giúp ngăn chặn hình thành huyết khối và hạn chế tăng lên sự kích thích không có tác dụng làm tan huyết khối.
Các thuốc này thường làm chỉ định cho bệnh nhân mắc bệnh tim mạch đã phẫu thuật hay thay van tim, phẫu thuật thay khớp háng, bị huyết khối tĩnh mạch sâu chi dưới.
Thay đổi chế độ sinh hoạt hàng ngày.
Bên cạnh việc sử dụng các thuốc điều trị thì có một lối sống lành mạnh cũng rất quan trọng để phòng ngừa huyết khối và các bệnh tim mạch.
Tăng cường các loại thực phẩm có tác dụng chống đông máu tự nhiên như hành tây, giãn mạch, giảm lipid máu, chống xơ vữa động mạch, nấm mèo bổ sung sắt, hình thành huyết khối, các loại hoa quả giàu chất xơ.
Áp dụng một chế độ ăn uống ít chất béo bão hòa có trong thực phẩm chế biến sẵn.
Hạn chế cholesterol trong nội tạng động vật, ăn nhạt và hạn chế các chất kích thích như rượu, bia, thuốc lá, kiểm soát cân nặng, huyết áp và đường huyết.
Nên tập thể dục thể thao 30 phút một ngày, 5 buổi trên một tuần giúp phát triển hệ thống tuần hoàn bằng hệ, tăng lưu thông trong máu.
Ngoài ra các thói quen sinh hoạt không tốt cũng có thể góp phần nguy cơ hình thành cục máu đông bao gồm.
Thiếu vận động, thói quen hút thuốc lá, uống rượu bia, ăn uống không lành mạnh, stress, ngủ ít.
Ngủ ít cũng có thể làm tăng nguy cơ hình thành cục máu đông bằng cách giảm chức năng của tế bào máu và các yếu tố đông máu.
Bên cạnh đó, stress trong công việc có thể làm tăng cortisol, một loại hormone có thể làm tăng nguy cơ hình thành cục máu đông.
Việc ăn uống không lành mạnh, ít chất xơ và nhiều chất béo, đường cũng có thể làm gia tăng nguy cơ béo phì, tiểu đường, tăng huyết áp, các bệnh liên quan đến tim mạch, tăng nguy cơ hình thành cục máu đông.
Những người uống nhiều rượu bia có thể làm tăng nguy cơ hình thành cục máu đông bằng cách giảm chức năng của các tế bào máu và các yếu tố đông máu.
Thói quen hút thuốc lá sẽ gây hại cho hệ thống tuần hoàn bằng cách giảm lưu lượng máu, tăng nguy cơ hình thành cục máu đông.
Cuối cùng đó là việc thiếu vận động. Việc ít vận động hoặc không vận động có thể làm giảm dòng chảy máu, tăng nguy cơ hình thành cục máu đông.